Đam mê tìm tòi, nghiên cứu văn hóa truyền thống dân tộc mình, học sinh dân tộc Dao Vũ Thanh Trúc ở trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ đã mất hơn 4 tháng đi khắp bản làng, tìm đến các trường bản thầy cúng để tìm hiểu, chọn lọc và xây dựng nên một đề tài khoa học, một số giải pháp gìn giữ nét đặc sắc văn hóa của dân tộc Dao Quần Chẹt, xã Nga Hoàng, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ thông qua lễ Tết nhảy.
Việc làm của em đang nhân lên niềm vui đam mê, yêu văn hóa truyền thống dân tộc của chính trong học sinh tại ngôi trường này.
Giới thiệu từng đường thêu thổ cẩm, hướng dẫn các làn điệu múa chuông, múa rùa, trực tiếp đóng vai hướng dẫn viên du lịch để tuyên truyền về lễ hội dân tộc mình.
Đó là những gì mà Vũ Thanh Trúc tìm tòi nghiên cứu và gửi gắm vào đề tài khoa học mà em dày công nghiên cứu.
Ở trên đất nước Việt Nam bây giờ thì có rất nhiều lễ hội mà đối với dân tộc Dao chúng em.
Thì cũng có rất nhiều lễ hội mà nhiều người khác chưa biết đến, đó chính là Tết Nhảy.
Nên là em muốn đem đề tài này đến để giới thiệu cho tất cả mọi người cùng được biết đến về lễ Tết nhảy của dân tộc mình ạ.
Đề tài của Trúc không chỉ đạt giải ba của cuộc thi nghiên cứu khoa học của Sở Giáo dục tỉnh Phú Thọ tổ chức năm hai nghìn.
Mà nó còn đang được tiếp tục truyền bá và nhân lên ngọn lửa đam mê nghiên cứu.
Gìn giữ văn hóa dân tộc của chính các em học sinh và thầy cô.
Trong môi trường này.
Em là dân tộc Mường thì sau khi tìm hiểu đề tài của bạn Trúc là về dân tộc Dao.
Thì em cảm thấy là dân tộc Dao cũng như dân tộc khác thì có văn hóa phong phú đa dạng.
Và sau khi tìm hiểu thì thấy có thêm kiến thức về một dân tộc khác ngoài dân tộc Mường là rất bổ ích.
Và có thể giao thoa văn hóa giữa hai dân tộc.
Em thấy đề tài của bạn rất đặc sắc, bạn đã tôn vinh vẻ đẹp của dân tộc của bạn.
Em cảm thấy cần phải học hỏi nhiều.
Và để làm sáng đẹp lên bản sắc dân tộc của dân tộc Mường.
Không chỉ riêng cái Tết nhạc của người Dao mà các cái nét văn hóa khác của các dân tộc khác.
Thì cũng được ban giám hiệu nhà trường cũng như là các thầy cô giáo giảng dạy trực tiếp về cái bộ môn văn hóa dân tộc.
Cũng đưa vào để nghiên cứu và giữ gìn các cái nét văn hóa của các dân tộc khác trong huyện.
Qua những cái hoạt động nghiên cứu khoa học thì các em không những tiếp thu được những phát hiện những cái kiến thức.
Mà các em còn rèn được kỹ năng thông qua việc học mà chơi, chơi mà học.
Lễ Tết Nhảy là một nghi lễ quan trọng và ý nghĩa của dân tộc Dao Quần Chẹt, xã Nga Hoàng, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ nói riêng và dân tộc Dao Quần Chẹt nói chung.
Vì vậy, việc một học sinh không chỉ yêu truyền thống dân tộc mà đam mê nghiên cứu.
Đưa nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình thành đề tài khoa học để quảng bá, giới thiệu đến mọi người.
Là một việc làm đáng được nhân lên trong cuộc sống hôm nay.